Giải thưởng Đặng Văn Ngữ. Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh trên thế giới diễn biến phức tạp, trong nước còn nhiều khó khăn, ngành y tế nói chung, y tế dự phòng nói riêng đã nỗ lực phấn đấu, phối hợp chặt chẽ với các cấp, các ngành, các địa phương, huy động mọi nguồn lực, hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu, tiến độ của các chương trình mục tiêu quốc gia, góp phần đạt được mục tiêu thiên niên kỷ về giảm tỷ lệ suy dinh dưỡng, tỷ lệ mắc sốt rét, giữ vững thành quả thanh toán và loại trừ, khống chế một số dịch bệnh nguy hiểm.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng và biểu dương những thành tích, đóng góp to lớn mà các thế hệ cán bộ công chức, viên chức, người lao động hệ y tế dự phòng toàn quốc đã đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch nước yêu cầu ngành y tế nói chung, y tế dự phòng nói riêng cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ, chủ động, linh hoạt và sáng tạo, nỗ lực phấn đấu thực hiện tốt các chức năng nhiệm vụ được giao, thực hiện tốt phương châm lấy con người làm trung tâm, dự phòng kiểm soát bệnh truyền nhiễm, bệnh không lây nhiễm và quản lý sức khỏe người dân tại cộng đồng.

Phát triển đàn chăn nuôi, hơn 70 hộ gia đình vùng rốn lũ Hành Phước, huyện Nghĩa Hành đã xây dựng nhà chăn nuôi tránh lũ cho gia súc.
Đầu tư từ 40 đến 250 triệu đồng, các chuồng trại được xây dựng quy mô từ 2 đến 3 tầng.
Chiều cao 4 đến 12 mét, bảo vệ đàn gia súc tránh lũ.
Hệ thống chuồng trại này còn hạn chế dịch bệnh cho gia súc, gia cầm sau mưa bão.
Mô hình chăn nuôi trên nhà tránh lũ cao tầng giúp nông dân chăn nuôi quanh năm, tăng đàn phát triển kinh tế hộ gia đình.
Có cái nhà tránh lũ dài là nông dân nuôi heo trong cái mùa lũ rất là an tâm, không sợ lũ.
Cũng định mở rộng nhưng mà nông dân vốn còn cạn kiệt quá, không có.
Nếu nhà nước có hỗ trợ thì nông dân tôi cũng va thêm để làm hỗ trợ thêm, nuôi thêm để kiếm tiền thu nhập.
Là vùng rốn lũ của tỉnh Quảng Ngãi, 85% nguồn thu của vùng rốn lũ Hành Phước.
Huyện Nghĩa Hành là từ nông nghiệp, chăn nuôi.
Do vậy, phát triển chăn nuôi bền vững là ưu tiên của chính quyền địa phương ở đây.
Từ hiệu quả ban đầu, mô hình này đang tiếp tục được nhân rộng để tăng đàn chăn nuôi.
Phát triển kinh tế hộ gia đình ngay trong vùng rốn lũ.
Giải pháp sinh kế bền vững này được kỳ vọng giúp nhà nông Quảng Ngãi thích nghi với khắc nghiệt bất thường của thời tiết.
Do là cái sản xuất trong vấn đề nông nghiệp chăn nuôi là cái nguồn thu rất là lớn của người nông dân.
Do đó thì cái việc là xây nhà tránh lũ cho đàn gia súc.
Gia cầm nó gắn rất là quan trọng với mang tính ổn định.
Và trong thời gian đến thì để nó đảm bảo vấn đề này.
Thì địa phương cũng tiếp tục tuyên truyền để người dân mà xây nhà tránh lũ mang tính cái diện rộng trên địa bàn xã.
Để đảm bảo đàn gia súc trong mùa mưa lũ.
Mùa mưa lũ năm nay, bà con nông dân ở vùng rốn lũ Nghĩa Hành an tâm khi có những ngôi nhà tránh lũ dành cho gia súc, gia cầm.
Phương cách chăn nuôi mới phù hợp thực tiễn, hiệu quả kinh tế.
Giúp nhà nông, chính quyền địa phương kiến thiết cuộc sống ở những nơi khắc nghiệt nhất.
Nhiều khu dân cư ven biển tại Cà Mau đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Góp phần giải quyết chỗ ở ổn định cho hàng nghìn cư dân sống ở những nơi thường xuyên bị ảnh hưởng do biến đổi khí hậu.
Trường học, tổ y tế, đường giao thông và nhiều công trình.
Công cộng khác. Đó là hạ tầng thiết yếu phục vụ người dân tại khu dân cư Lung Ranh.
Một trong những khu dân cư ven biển tại xã Khánh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Khu dân cư rộng 7,5 ha, chia làm 130 nền cấp cho dân.
Cuối năm 2014, sau khi hoàn thành giai đoạn 1, chính quyền địa phương đã tổ chức di rời.
Sắp xếp những hộ nghèo, hộ đồng bào dân tộc thiểu số ở những nơi nguy hiểm ven biển vào sinh sống.
Giúp bà con có chỗ ở ổn định. Hồi trước thì ở với ven đê, cuộc sống thì nó rất khó khăn, khi thì phải đi làm biển, sóng gió thì vất vả, rồi nhà thì nước.
Ngập lên ngập xuống, lên đây thì nó khô ráo, đường xá thì nó sạch sẽ hơn hồi trước. Chia sẻ khó khăn với người dân phải sống du canh du cư ở những vùng ảnh hưởng do thiên tai.
Và biến đổi khí hậu. Trong hơn 10 năm qua, bằng nhiều nguồn vốn khác nhau.
Các cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau đã triển khai 14 công trình.
Dự án bố trí sắp xếp dân cư. Sau khi hoàn thành sẽ bố trí chỗ ở ổn định cho hơn 13.500 hộ dân tại địa phương.
Trong đó ổn định tại chỗ hơn 5.000 hộ, xen ghép vào khu dân cư 3.000 hộ.
Hơn 5.400 hộ còn lại bố trí vào những khu tái định cư mới.

Hoặc là các dự án đã nằm trong quy hoạch mà chưa thực hiện được.
Những khu dân cư mới như Lung Ranh được đưa vào sử dụng ngày càng nhiều.
Đang góp phần quan trọng giải quyết chỗ ở ổn định cho hàng nghìn cư dân.
Sống ở những nơi thường xuyên bị ảnh hưởng do biến đổi khí hậu của tỉnh Cà Mau.
Khoảng 20 giờ ngày 3 tháng 12 tại vùng biển cách Tây Nam Côn Đảo khoảng 30 hải lý.
Lực lượng chức năng vùng cảnh sát biển 3 đã bắt quả tang tàu cá mang số hiệu BV 97979 TS.
Đang có hành vi sang mạn dầu cho hai tàu cá mang số hiệu ST 955555 TS và ST 90576 TS.
Ông Nguyễn Chí Trọng thường trú phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Trọng, tàu vận chuyển khoảng 300.000 lít dầu đeo.
Đang sang mạn cho hai tàu cá thì bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được đầy đủ hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số dầu.
Hiện lực lượng chức năng của vùng cảnh sát biển 3 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Tạm giữ tăng vật và phương tiện để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Thiếu chỗ đậu xe trên các tuyến đường, nhà ga đang là vấn nạn của thành phố Hồ Chí Minh.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, lạm thu phí và ách tắc giao thông.
Nhằm giải quyết vấn đề này, thành phố Hồ Chí Minh vừa chấp thuận xây bãi xe ngầm ở Thảo Cầm Viên.
Và đưa vào nhà giữ xe mới ở cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Theo đồ án, bãi xe ngầm dự kiến được xây dựng rộng khoảng 1 ha, có thể chứa khoảng 3.000 xe máy và 1.000 ô tô.
Toàn bộ việc thi công bãi xe ngầm sẽ không gây tiếng ồn để tránh làm ảnh hưởng các hoạt động phía trên.
Và toàn bộ cây lớn hiện có.
Cũng trong đầu tháng 12 này, tại sân bay Tân Sơn Nhất đã đưa vào hoạt động nhà để xe.
5 tầng hiện đại với tổng vốn đầu tư 550 tỷ đồng.
Bãi xe có một tầng lửng và 5 tầng nổi, sức chứa khoảng 2.000 ô tô và 6.000 xe máy.
Giá gửi xe được niêm yết công khai với 5.000 đồng mỗi lượt 8 tiếng đối với xe máy.
Và 20.000 đồng mỗi lượt 30 phút đối với xe ô tô.
Việc có thêm các điểm đậu xe đang là một trong những phương án làm giảm tình trạng ùn tắc.
Ở một số tuyến đường, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đến làm việc hoặc tham quan thành phố.
Tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức kỳ thi tuyển công chức năm hai nghìn.
Đây là kỳ thi tuyển đầu tiên kể từ năm 2011 trên địa bàn tỉnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại hội đồng thi.
Đã có hơn 2.200 thí sinh bước vào cuộc thi để tuyển chọn 425 nhân tài.
Cho bộ máy hành chính trên địa bàn toàn tỉnh.
Đây là lần thi tuyển đầu tiên kể từ năm 2011.
Do đó, công tác tổ chức cũng như việc bảo đảm trật tự an ninh.
Được Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk rất quan tâm.
Từ cái khâu công tác chuẩn bị cho đến các ban đề.
Cũng như là các cái công tác chuẩn bị đến giờ phút này là đã xong.
Chưa có một vấn đề gì gọi là vướng mắc cả.
Và chúng tôi cũng sẽ cam kết rằng là sẽ đảm bảo an toàn.
Để công bằng.
và thực sự chúng tôi cũng sẽ đảm bảo an toàn
Để chọn những người có năng lực để phục vụ cho cơ quan hành chính nhà nước của tỉnh Đắk Lắk.
Trong lần thi công chức này có tỷ lệ 6 người chọn một.
Khiến các thí sinh khá căng thẳng, nhất là những người thuộc diện ký hợp đồng lao động.
Tại các cơ quan hành chính nhiều năm nay.
Tuy nhiên, tỉnh Đắk Lắk đã có thông báo từ khá sớm.
Nên các thí sinh cũng đã có sự chuẩn bị kỹ càng.
Từ kiến thức đến tinh thần, cố gắng đạt kết quả tốt nhất trong kỳ thi này.
Từ hồi tháng 9 đến bây giờ tức là cũng gần 2 tháng rồi.
Bên tỉnh cũng có tổ chức ngày để ôn thi cho tụi em.
Thế nên em cũng chuẩn bị khá kỹ cho cái kỳ thi này.
Tại vì em có nhiều kỳ vọng với kỳ thi này.
Đây là lần tổ chức đầu tiên trong vòng 5 năm trở lại đây.
Hiện tại thì các thí sinh đã trở vào phòng thi của mình.
Mang theo nhiều kỳ vọng.
Tôi cũng xin chúc cho các thí sinh có kỳ thi tốt nhất trong đợt thi tuyển này.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi và phục vụ tốt hơn cho du khách đến với Lào Cai.
trong năm du lịch quốc gia hai nghìn mười bảy
Tại Lào Cai đã diễn ra hội thảo kết nối đường sắt.
Với khai thác sản phẩm năm du lịch quốc gia 2017, Lào Cai, Tây Bắc.
Để phục vụ tốt hơn cho du khách đến với Lào Cai năm 2000.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội đã cam kết.
Trong quý 1 năm 2017 sẽ tổ chức các đoàn tàu chất lượng cao.
Bảo đảm đạt chuẩn về chất lượng phục vụ khách du lịch.
Vào khai thác trên tuyến Hà Nội Lào Cai.
Hành trình các tàu rút ngắn khoảng 6 giờ với các tàu chạy ban ngày.
Và dưới 7 giờ đối với các tàu chạy đêm.
Đặc biệt trong chương trình giá vé có nhiều ưu đãi.
Mức giá giảm từ 5% đến 20% giá vé hiện hành cho khách đi trên các đoàn tàu.
Đồng thời hành khách đi trên tàu cũng được phục vụ những sản phẩm đặc trưng.
Của con người vùng cao Tây Bắc.
Gắn liền với năm du lịch quốc gia.
Tại hội thảo, tỉnh Lào Cai và Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội.
Đã tiến hành ký kết các thỏa thuận hợp tác.
Nhằm phát huy tối đa năng lực vận tải của đường sắt trong năm du lịch quốc gia 2019.
Vừa qua tại Đà Nẵng đã diễn ra hội chợ hàng Việt Đà Nẵng 2015.
Hướng tới cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
do bộ chính trị phát động từ ngày chín tới ngày mười bốn tháng mười hai
Tới ngày 14 tháng 12.
Hội chợ lần này có sự tham gia của gần 200 doanh nghiệp.
Với 400 gian hàng của các tỉnh, thành phố lớn trong cả nước.
Các sản phẩm được giới thiệu tại hội chợ tập trung vào các sản phẩm công nghiệp.
Thủ công mỹ nghệ, hàng tiêu dùng, nông nghiệp, dược phẩm, dịch vụ du lịch.
Văn phòng, giáo dục, tài chính, ẩm thực được chia thành hai khu vực riêng biệt.
Là khu hàng Việt và khu thương mại tổng hợp.
Tại hội chợ lần này có các gian hàng trưng bày giới thiệu cách phân biệt hàng thật.
Với hàng giả, hàng nhái và bộ phận kiểm định hàng thật.
Do cán bộ Chi cục Quản lý thị trường đảm nhận.
Trong phần tin thế giới, bầu cử Tổng thống Áo, ứng cử viên Belen nhiều khả năng giành chiến thắng.
Nga chuyển hàng cứu trợ đến khu vực đông Aleppo.
Kết quả thăm dò tại các điểm bỏ phiếu trong cuộc bỏ phiếu lại bầu tổng thống tại Áo cho thấy.
Ông Alexander Van der Bellen thuộc Đảng Xanh đã giành chiến thắng.
Trước đối thủ Norbert Hofer thuộc Đảng Tự do có tư tưởng cực hữu.
Thăm dò cho thấy ông Van der Bellen nhiều khả năng giành được khoảng 53,6% số phiếu của cử tri.
Trong khi ứng cử viên cực hữu Hofer chỉ đạt khoảng 46.
Tỷ lệ này chưa tính đến khoảng 700.000 phiếu bầu được gửi qua bưu điện.
Tương ứng với mức biến động khoảng 1,2%, không đủ lớn để có thể ảnh hưởng đến kết quả chung cuộc.
Những lá phiếu này sẽ được kiểm bắt đầu từ 9 giờ sáng hôm nay theo giờ địa phương.
Nếu kết quả này được xác nhận chính thức, lần đầu tiên trong vòng hơn 50 năm qua.
Áo sẽ không có tổng thống đến từ các chính đảng lớn.
Mặc dù chức vụ tổng thống ở Áo mang ý nghĩa nhiều hơn về lễ tân.
Cuộc bầu cử này được châu Âu quan tâm mạnh mẽ trong bối cảnh làn sóng cực hữu.
Bảo hộ quốc gia, chống nhập cư và chống toàn cầu hóa đang manh mún trỗi dậy ở châu Âu.
Sau khi nước Anh chọn Brexit để ra khỏi khối Liên minh châu Âu và Mỹ bầu ông Donald Trump với chủ trương bài nhập cư lên.
Thống, kết quả cuộc bầu cử ở Áo gửi một thông điệp mạnh mẽ khắp châu Âu rằng nước Áo ủng hộ châu Âu.
Kết quả này là niềm vui với hàng loạt lãnh đạo châu Âu và những ai trung thành với các giá trị nền tảng.
Cốt lõi lâu đời của châu lục này cũng như cho sự đoàn kết của châu Âu.
Thủ tướng New Zealand John Key hôm nay đã bất ngờ tuyên bố từ chức sau 8 năm cầm quyền.
Ông cho rằng mình đã ở trên cương vị lãnh đạo quá lâu.
Ông John Key có 8 năm làm thủ tướng và 10 năm giữ chức lãnh đạo Đảng Dân tộc.
Trong cuộc họp báo hôm nay, ông Key tuyên bố không muốn tranh cử nhiệm kỳ thứ tư vì lý do gia đình.
Theo ông John Key, ông muốn nghỉ ngơi để chăm lo cho người vợ và hai con vì đã bỏ bê gia đình quá lâu.
Thủ tướng New Zealand cho rằng các vị lãnh đạo trên thế giới thường có xu hướng ở trên chức vị của mình lâu năm.
Nhưng ông khẳng định đây là cơ hội để có thể làm điều mà một số ít lãnh đạo cần làm.
Chính là chuyển giao quyền lực cho một lãnh đạo mới.
Còn trong sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Italy Matteo Renzi vừa tuyên bố từ chức.
Sau khi chấp nhận thất bại trong cuộc trưng cầu dân ý về hiến pháp mà ông đã đặt cược vận mệnh chính trị của mình vào đó.
Thêm một lần nữa, một chính phủ tại châu Âu đã thất bại trong trưng cầu ý dân.
Tỷ lệ cử tri Italia đi bỏ phiếu rất cao, hơn 68%, một phần do các đối thủ chính trị của Thủ tướng Renzi.
Tăng cường vận động người dân đi tham gia cuộc trưng cầu ý dân và có tới khoảng 60% cử tri phản đối dự luật.
Cải cách hiến pháp của đương kim thủ tướng vượt trội so với tỷ lệ ủng hộ.
Chỉ có ba vùng trả lời ủng hộ.
Là Toscane, Umbria và Emilia Romagna. Phát biểu trong đêm, Thủ tướng Italia thừa nhận thất bại và tuyên bố từ chức đúng như cam kết ban đầu.
Ông phát biểu: "Tôi đã thua. Chúng tôi muốn mang đến cho người dân cơ hội để thay đổi, nhưng không thành công."
Ngay sau tuyên bố của ông, đồng euro sụt giá theo chiều thẳng đứng xuống mức thấp nhất trong 20 tháng trở lại đây.
Thủ tướng Italia trở thành nhà lãnh đạo thứ hai ở châu Âu kể từ đầu năm đến nay phải tuyên bố từ chức. Domani pomeriggio riunirò il Consiglio dei Ministri.
Sau khi đặt cược rằng bản thân có thể vượt qua được làn sóng dân túy mạnh mẽ, thay vì hướng tới một sự ổn định.
Với kết quả cuộc trưng cầu ý dân, chính trường Italia lại bước vào một giai đoạn bất ổn định mới.
Số nạn nhân thiệt mạng trong vụ hỏa hoạn bùng phát trong một buổi tiệc tổ chức tại một nhà kho ở Auckland, Mỹ vào đêm ngày 2 tháng 12 đã lên đến con số là 33 người.
Theo cảnh sát trưởng hạt Alameda cho biết, số người thiệt mạng có thể sẽ tiếp tục gia tăng do lực lượng chức năng mới chỉ lục soát.
Được 35% diện tích khu nhà kho bị sập xuống sau đám cháy.
Thân nhân của những người thiệt mạng đã được yêu cầu cung cấp mẫu ADN để giúp cho việc xác định danh tính nạn nhân.
Khu nhà kho này đã được khoán cải thành một studio nghệ thuật và là nơi cư trú trái phép thường xuyên của hàng chục vị khách vãng lai.
Bên trong nhà kho được ngăn thành nhiều phòng với rất nhiều đồ gỗ và các tác phẩm nghệ thuật, cùng mạng dây điện chằng chịt và hầu như không có lối thoát trong tình huống khẩn cấp.
Đám cháy bùng phát lúc 23 h 30 phút ngày 2 tháng 12 theo giờ địa phương.
Khi nhà kho đang được sử dụng để tổ chức một buổi ca nhạc với sự tham dự của khoảng 100 người.
Mặc dù lực lượng cứu hỏa ngay lập tức có mặt để dập tắt đám cháy và tìm kiếm nạn nhân.
Nhưng hầu như không thể làm gì do lửa lan quá nhanh và căn nhà có nguy cơ đổ sập.
Một xe quân sự của Nga đã đến khu vực phía đông thành phố Aleppo của Syria nhằm phân phối thực phẩm và thuốc men cho người dân ở khu vực tạm trú tại đây.
Hàng cứu trợ lần này được gửi đến hỗ trợ người dân Hanano.
Khu vực mà quân đội Syri vừa giành lại quyền kiểm soát.
Cùng ngày, quân đội Syri thông báo đã có những bước tiến mới trong nỗ lực đánh bật lực lượng đối lập ra khỏi Aleppo.
và giành lại quyền kiểm soát thành phố lớn thứ hai của Syri.
Theo đó, hiện quân đội Syri và lực lượng đồng minh đã kiểm soát được tuyến đường cao tốc chính.
dẫn đến sân bay quốc tế Aleppo cách trung tâm thành phố khoảng 10 cây số.
Việc giành được tuyến đường này được đánh giá sẽ thúc đẩy hoạt động quân sự ở khu vực sân bay.
Cũng như hỗ trợ chiến dịch hiện nay của chính phủ Syri ở khu vực phía đông thành phố.
Chính phủ Venezuela cho biết sẽ đưa vào lưu thông trên thị trường 6 loại tiền giấy.
Và ba loại tiền xu với mệnh giá mới vào giữa tháng 12 này.
Động thái này của Venezuela là nhằm giảm thiểu những bất cập trong giao dịch trên thị trường.
Trong bối cảnh lạm phát đang tăng cao.
Theo Ngân hàng Trung ương Venezuela, các loại tiền giấy sẽ có mệnh giá 20.000.
Và 500 bolivar cùng với ba loại tiền xu có mệnh giá nhỏ hơn sẽ được đưa vào lưu thông trên thị trường từ giữa tháng này.
Việc bổ sung các mệnh giá mới sẽ giúp hoạt động thanh toán trên thị trường hiệu quả hơn.
Cũng như tối thiểu hóa được chi phí sản xuất, chuyển tiền, mang lại lợi ích cho ngân hàng, doanh nghiệp và người dân.
Đồng bolivar của Venezuela đã sụt giảm khá mạnh so với đồng đô la Mỹ trong thời gian qua.
Thậm chí đồng Bolivar đã giảm 60% so với đồng đô la trên thị trường đen.
Mệnh giá lớn nhất của đồng Bolivar của Venezuela chỉ tương đương với 2 cent Mỹ. Điều này khiến các giao dịch bằng tiền mặt vô cùng bất tiện.
Đối với người dân và doanh nghiệp. Trong khi đó, việc thanh toán các hóa đơn ở các nhà hàng siêu thị nếu không có thẻ ghi nợ, buộc người dân và doanh nghiệp phải trả một lượng lớn tiền mặt. Những hình ảnh quốc tế vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự kênh truyền hình Nhân dân.